Thưa quý vị và các bạn, ở cái tuổi bát thập cổ lai hy, với những người khác đã chọn cho mình việc nghỉ ngơi, hưởng thụ cuộc sống từ lâu.
Nhưng với ông, thầy thuốc ưu tú Đỗ Hữu Định hàng ngày vẫn miệt mài tại phòng khám đông y để khám và chữa bệnh cho người dân như ông đã chia sẻ và tâm nguyện.
Bản thân còn sức khỏe thì còn khám và chữa bệnh cho người dân.
Chuyên mục hôm nay sẽ đề cập đến câu chuyện của người thầy thuốc ưu tú này. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Nam, năm 1952, trong khi chiến khu Việt Bắc lúc bấy giờ vẫn chưa có thuốc nam, thì ở Nam Bộ, lớp thuốc nam đầu tiên được mở.
Năm ấy tròn 20 tuổi, Đỗ Hữu Định đến với Đông y. Khi Việt Nam bắt đầu thành lập Viện Nghiên cứu Đông y Trung ương, bác sĩ Đỗ Hữu Định là người đặt nền móng đầu tiên cho Bệnh viện Đông y cấp tỉnh.
Bác vẫn là toàn tâm toàn ý để mà cống hiến cho y học cổ truyền, rồi đặc biệt là cái công tác đào tạo giảng dạy.
Cũng như là những cái công việc về viết sách, về truyền bá kiến thức về y học cổ truyền, thì bác là một kho tàng hết sức là quý giá của y học cổ truyền.
Hơn 60 năm trong nghề, vừa làm quản lý, nhưng bác sĩ Đỗ Hữu Định vẫn yêu thích được làm công việc chuyên môn của một thầy thuốc.
Đó là lý do mà sau này ông duy trì phòng chẩn trị đông y của gia đình tại quận 3. Đến nay đã 29 năm.
Đúng 8 giờ có mặt ở đây. Đấy, là ngồi chờ bệnh nhân. Đấy. Cũng như là mình qua hội.
Hiếm muộn họ có kết quả rồi đó. Thực sự thật là thầy thuốc hạnh phúc, hạnh phúc cũng như bệnh nhân, sướng lắm.
Và trong suốt 29 năm qua, phòng chẩn trị đông y của bác sĩ Định đã khám chữa bệnh cho hơn 91.000 lượt bệnh nhân.
Riêng năm 2018, khám và chữa bệnh ngoại trú cho hơn 4.800 lượt bệnh nhân với nhiều chuyên khoa nhi, nội ngoại, phụ khoa, bệnh ngoài da và các bệnh mãn tính, nan y, lão khoa.
Cách đây mấy năm thì có lại bác Định.
Khám bệnh lần mà thấy kết quả rất là tốt.
Thì kỳ này bị bệnh lại thì lại nhờ bác khám lại.
Thì tôi lại đây thì tôi thấy là bác trai với bác gái rất là niềm nở, chỉ bảo cẩn thận, thuốc về sắc làm sao, uống làm sao mà vui vẻ, nhiệt tình, giúp đỡ cho những người bệnh.
Bác lớn tuổi rồi mà gia đình thì cũng không đến nỗi mà phải làm thêm.
Mà tại vì yêu nghề đó thì bác vẫn làm. Mà nói.
Mong là sao cho bác khỏe mạnh hoài.
Hạn như là khi mà bệnh lại thì lại đây nhờ bác giúp chữa cho nó hết bệnh.
Ngoài việc ngày ngày khám chữa bệnh, vị lương y Đỗ Hữu Định vẫn luôn giữ thói quen đọc, nghiên cứu để viết sách đông y mỗi ngày.
Với kinh nghiệm, sự đúc kết từ thực tiễn và mong muốn góp phần phát triển nền y học nước nhà.
Chữa bệnh cho nhân dân bằng phương pháp đông y trong tương lai.
Ông đã viết lên hai cuốn sách Đông y Đông Dược chữa bệnh phòng bệnh, Tâm tỳ phế thận căn và cuốn Từ ngoại cảm tới nội thương và kinh nghiệm chữa trị bằng Đông y Đông Dược.
Đây cũng là thành quả nghiên cứu, kinh nghiệm chữa bệnh, biên soạn và viết sách báo.
Trải qua không ít thách thức, ước mơ và hoài bão của lão y làm đông y trong hơn 60 năm qua.
Bác sĩ Đỗ Định đã đúc kết lại trong hai cuốn sách của mình.
Hai cuốn sách này là những cái tâm đắc mà trong mấy chục năm.
Đúc lại. Đó là một cái cuốn về từ ngoại cảm đến nội thương. Một cuốn thứ hai là tâm tỳ can thận.
Trong những cái cuốn sách này á, tôi biết rằng nó sẽ gồm chứa những cái tâm đắc và những cái thành quả, những cái kết quả thông qua những cái điều trị thực tế.
Cho nên tôi biết chắc chắn trong cái hai cuốn sách này có những cái nét son.
Những cái điều quý báu ở trong cái này.
Thì hôm nay là một cái buổi mà kỷ niệm 25 năm thành lập của cái phòng chẩn trị của bác sĩ Đỗ Hữu Định. Thì bên cạnh đó.
Bên cạnh cái trình bày về những cái hoạt động của phòng chẩn trị đó thì.
Ý của bác sĩ Đỗ Hữu Định là muốn giới thiệu hai cuốn sách này đến các cái đồng nghiệp của mình.
Đặc biệt là cái thế hệ trẻ, làm sao đó mà cho họ có thể họ đọc, họ hiểu và họ có thể sử dụng được những cái hay.
Những cái tâm đắc mà bác sĩ Định đã để lại trong hai cuốn sách này.
Điều khâm phục về lương y Đỗ Hữu Định, không chỉ ông luôn tâm huyết và cống hiến vì nghề.
Mà còn bởi tấm lòng của vợ chồng ông với người bệnh nghèo.
Gia đình lương y đã giúp nhiều người khỏi bệnh, trong đó nhiều vợ chồng hiếm muộn.
Có hoàn cảnh khó khăn được vợ chồng ông giúp đỡ chữa bệnh miễn phí.
Hàng năm, gia đình ông quyên góp hỗ trợ các địa phương xây dựng hàng chục căn nhà tình thương.
Giúp đỡ người nghèo các dịp thiên tai, lũ lụt.
Ông là tấm gương sáng về học tập và làm theo phong cách đạo đức Hồ Chí Minh.
Những đóng góp của ông đang giúp biết bao trong việc bảo tồn.
Và phát huy nền y học cổ truyền của dân tộc.
Thưa quý vị khán giả, xung quanh cuộc sống chúng ta còn có biết bao câu chuyện đáng kể.
Về những tấm gương người tốt việc tốt.
Việc làm của họ thầm lặng, giản dị và đời thường, nhưng hết sức cao cả.
Góp phần làm cho thành phố Hồ Chí Minh ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Quý vị đừng quên bật TV vào lúc 9 giờ sáng thứ hai, thứ tư, thứ năm và thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình Nhân dân, đón xem chuyên mục Thành phố Sống Đẹp.
Với những câu chuyện về những việc làm nhân văn, những hoạt động ý nghĩa.
Cũng như phản ánh những vấn đề bất cập cần khắc phục nhằm hướng tới mục tiêu.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển.
Một thành phố mà ở đó con người sống hào sảng, luôn có tính cộng đồng và nhân văn sâu sắc.
Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.